Bắt đầu từ niên khóa 2020-2021, hơn 600 học sinh tiểu học tại xã Long Khánh A.
Huyện biên giới Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp sẽ được học tập trong môi trường khang trang.
Theo kiến trúc đạt chuẩn quốc gia vừa được khánh thành mới đây.
Trường được xây dựng quy mô hơn 2.000 m hai với kiến trúc một trệt, hai lầu.
Bao gồm 10 phòng học với tổng kinh phí 23 tỷ đồng do tập đoàn Novaland tài trợ.
Đây là một trong những trường học đầu tiên tại huyện biên giới Hồng Ngự có hệ thống phòng học tập.
Và phân khu chức năng hiện đại.
Ngoài tài trợ xây trường học, tập đoàn Novaland cam kết cấp học bổng trong suốt 5 năm cho các em học sinh.
Thời gian qua, Novaland đã dành kinh phí hơn 300 tỷ đồng tài trợ cho các chương trình hoạt động vì cộng đồng.
Sắp tới, tiếp tục triển khai hoạt động cấp nước sạch học đường, tài trợ phẫu thuật cho trẻ em mắc bệnh tim.
Xây dựng đường nông thôn tại nhiều địa phương khác.